Tại Ninh Bình, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã tổ chức khai mạc lễ hội Chùa Bái Đính 2019.
Tới dự lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Về phía Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam có Hòa thượng Thích Thanh Đàm, Ủy viên Hội đồng chứng minh.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình và bà Nguyễn Thị Thanh.
Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình đã đánh trống khai chiêng mở hội.
Tiếp đó, các đại biểu cùng các chư tôn đức đã dâng hương tại chùa Thượng, thả chim phóng sinh.
Cầu nguyện cho năm mới mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an.
Gần 1.000 năm qua, ngôi chùa Bái Đính cổ vẫn còn đó, chứng tỏ sức sống bền bỉ trong đời sống tâm linh của người Việt.
Chùa Bái Đính Cổ còn là di tích lịch sử cấp quốc gia gắn liền với đất cố đô Hoa Lư, vừa có ý nghĩa tâm linh và danh thắng.
Đến những năm đầu thế kỷ 21, địa danh Bái Đính ngày càng được nhiều người biết đến và đã vượt ra ngoài khuôn khổ địa phương.
Khi nơi đây được xây dựng chùa Bái Đính lớn nhất khu vực Đông Nam Á với quy mô hoành tráng đồ sộ.
Nhằm bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị văn hóa phi vật thể của vùng đất cố đô Hoa Lư có bề dày hàng nghìn năm.
Trong tương lai không xa, chùa Bái Đính sẽ trở thành trung tâm văn hóa tâm linh lớn nhất nước ta.